Anh sẽ tiếp tục viện trợ cho Ukraine khoảng 2,3 tỷ bảng, tức là khoảng 2,8 tỷ đô la Mỹ trong năm tới.
Đây là tuyên bố của Thủ tướng Anh Rishi Sunak tại hội nghị thượng đỉnh Riga của lực lượng viễn chinh chung khu vực được tổ chức ở Latvia.
Lực lượng viễn chinh chung khu vực còn có sự tham gia của Đan Mạch, Phần Lan, Estonia, Iceland, Latvia, Litva, Hà Lan, Thụy Điển và Na Uy.
Tại hội nghị, ông Sunak cũng kêu gọi các thành viên khác trong tổ chức do Anh đứng đầu này ủng hộ và cùng Anh tiếp tục hỗ trợ mạnh mẽ cho Kiev.
Trong đó có nhiều hệ thống phòng không, pháo binh và xe bọc thép.
Văn phòng Thủ tướng Anh trước đó ra thông cáo cho biết London sẽ cung cấp cho Ukraine hàng trăm nghìn quả đạn pháo trong năm 2024.
Thông qua một hợp đồng trị giá 250 triệu bảng Anh, tức là khoảng 304 triệu đô la Mỹ.
Trong năm nay, London đã chuyển hơn 100.000 quả đạn pháo cho phía Kiev.